Hiện tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đã bước vào mùa mưa.
Không còn nguy cơ xuất hiện hạn hán, thiếu nước và xâm nhập mặn.
Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện tại khu vực Tây Nguyên và Đông Nam Bộ đã xuất hiện mưa trên diện rộng ở tất cả các tỉnh.
Lượng mưa trong mùa mưa sẽ bổ sung nguồn nước cho sản xuất vụ hè thu, vụ mùa 2019.
Do vậy đã chấm dứt ảnh hưởng của hạn hán thiếu nước trong thời gian tới của năm 2019.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long, xâm nhập mặn đang giảm.
Thời gian tới sẽ tiếp tục giảm do đã vào mùa mưa và dòng chảy tăng cường từ thượng nguồn.
Nguồn nước cung cấp cho sản xuất vụ hè thu được bảo đảm, không xảy ra tình trạng hạn hán xâm nhập mặn.
Tuy nhiên, khu vực Trung Bộ vẫn tiếp tục có nguy cơ xảy ra hạn hán thiếu nước do vẫn đang trong mùa khô.